Ngày 13 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Hậu Giang đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng và biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hậu Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cũng chỉ rõ những hạn chế trong công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị và phát triển kinh tế xã hội của Hậu Giang.
Gợi mở một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị.
Đảng trong sạch, vững mạnh trên các mặt chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ. Tập trung đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng trên cơ sở nắm vững 5 nguyên tắc tổ chức lãnh đạo, tổ chức hoạt động của Đảng và 5 phương thức lãnh đạo của Đảng, đặc biệt chú trọng đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng bằng biện pháp nêu gương.
Hậu Giang cần tiếp tục giữ gìn, củng cố, dày công chăm lo vun đắp cho sự đoàn kết thống nhất trong Đảng và các tầng lớp nhân dân.
Xác định và thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng là then chốt, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.